Tối qua ngày 24 tháng 12 tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm.
Với Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Medvedev trên tinh thần tin cậy và cởi mở.
Hai thủ tướng đã rà soát tình hình hợp tác và vui mừng nhận thấy việc triển khai các thỏa thuận.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Trong tháng 5 năm 2019 đạt nhiều kết quả thực chất, đồng thời hai bên đã thống nhất nhiều biện pháp.
Tăng cường hơn nữa hợp tác hiệu quả giữa hai nước trên các lĩnh vực.
Hai thủ tướng đánh giá cao việc hai bên tích cực phối hợp tháo gỡ các rào cản trong thương mại song phương.
Phát huy tối đa lợi thế của Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh Kinh tế Á Âu.
Trong bối cảnh tình hình kinh tế thế giới có nhiều biến động.
Liên quan đến hợp tác dầu khí, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi.
Cho doanh nghiệp dầu khí hai nước mở rộng hợp tác trên các lĩnh vực.
Bao gồm các lĩnh vực mới như nhiệt điện khí, cung cấp khí hóa lỏng, nhiên liệu động cơ.
Thủ tướng Medvedev cho biết Nga luôn ủng hộ các doanh nghiệp dầu khí nước này tham gia vào các dự án trên vùng biển của Việt Nam.
Hai thủ tướng cũng tập trung trao đổi các biện pháp nhằm thúc đẩy triển khai một số dự án hợp tác quan trọng.
Bao gồm Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Công nghệ Hạt nhân.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Nga Medvedev đã gửi lời chúc năm mới đến chính phủ và nhân dân hai nước.